Trong những ngày giáp Tết Nguyên đán Đinh Dậu 2017, tình hình giao thông tại thành phố Hồ Chí Minh trở nên căng thẳng hơn bao giờ hết.
Đặc biệt tại các cửa ngõ thành phố, lượng người đổ về quê đón Tết tăng cao đột biến.
Tình trạng ùn tắc diễn ra ngày càng nghiêm trọng ở nhiều nút giao thông, gây bức xúc cho người dân tại thành phố.
Thành phố Hồ Chí Minh cần đẩy nhanh tốc độ hoàn chỉnh các khu đô thị vệ tinh và hệ thống giao thông đấu nối vào khu vực trung tâm thành phố.
Tiếp tục thực hiện di rời các công trình như bệnh viện, trường đại học ra các khu quy hoạch ven thành phố.
Có kế hoạch di rời các cơ quan hành chính ra các khu đô thị mới nhằm giảm áp lực cho khu trung tâm, tháo gỡ những điểm ùn tắc.
Đây là chỉ đạo của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tại buổi làm việc trực tuyến với lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh bàn về chủ trương, giải pháp chống ùn tắc giao thông trong nội đô.
Trong năm 2016, trên địa bàn thành phố có 37 vị trí.
Thường xảy ra ùn tắc giao thông. Hệ thống giao thông kết nối khu vực cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất mới chỉ có một lối ra vào duy nhất gây ra ùn tắc giao thông nghiêm trọng tại khu vực này vào giờ cao điểm.

Hệ thống giao thông công cộng cũng như các phương tiện cá nhân đã tăng cao.